Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có quyết định bãi bỏ quyết định số 20 năm 2015 về tổ chức thu phí sử dụng đường bộ theo đầu phương tiện đối với xe mô tô ở thành phố.
Ngày 21 tháng 4 năm 2015, Ủy ban nhân dân thành phố ban hành quyết định số 20 triển khai tổ chức thu phí sử dụng đường bộ theo đầu phương tiện đối với xe mô tô ở thành phố.
Theo đó, đối tượng chịu phí được xác định là xe mô tô, bao gồm xe mô tô hai bánh, xe gắn máy, không bao gồm xe máy điện, có đăng ký biển số xe tại thành phố Hồ Chí Minh hoặc xe đăng ký biển số xe tại địa phương khác nhưng hoạt động ở thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, đến nay quyết định 20 này không còn phù hợp với quy định của pháp luật hiện hành nên Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa có quyết định bãi bỏ.
Như vậy, xe gắn máy ở thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức được cởi bỏ phí sử dụng đường bộ.